Vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong chương trình An ninh 24 giờ hôm nay, thứ năm ngày 10 tháng 9. Xin kính chào quý vị và các bạn.
Mở đầu chương trình như thường lệ sẽ là các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý diễn ra trong 24 giờ qua.
Chiều nay mùng 10 tháng 9, Tòa Nhân dân thành phố Hà Nội tiếp tục phiên tòa xét xử vụ án giết người và chống người thi hành công vụ.
Xảy ra tại xã Đồng Tâm. Trong thời gian làm việc, hội đồng xét xử đã cho các bị cáo nói lời sau cùng.
Được phép nói lời sau cùng, tất cả 29 bị cáo trong vụ án đều cho biết đã nhận thức rõ và thừa nhận hành vi vi phạm pháp luật của mình.
Tỏ ra ăn năn hối cải, nói lời xin lỗi và mong muốn được gia đình ba cán bộ công an đã hy sinh tại Đồng Tâm tha thứ.
Hai bị cáo Lê Đình Công và Lê Đình Trức, hai bị cáo bị luận tội tử hình theo bản luận tội của đại diện Viện Kiểm sát.
Đều hối hận trước những hành vi vi phạm mà hai bị cáo đã gây ra.
Bị cáo Lê Đình Công kính mong hội đồng xét xử cho hưởng sự khoan hồng.
Mong muốn được xem xét chuyển tội danh sang chống người thi hành công vụ.
Xét về những cái sai lầm của bị cáo thì bị cáo cũng thành khẩn ăn năn hối lỗi. Thì kính mong hội đồng xét xử và kính mong đại diện viện kiểm sát là cũng xem xét cho bị cáo được hưởng sự khoan hồng của Đảng và Nhà nước.
Một lần nữa là cho bị cáo.

và xin ba gia đình tha thứ cho bị cáo
Sai phạm vừa qua là bị cáo.
Đấy.
Rất là đúng và bị cáo rất ăn năn hối lỗi. Xin quý tòa cho phép quý tòa bị cáo được hưởng sự khoan hồng của nhà nước.
Bên cạnh đó, các bị cáo cũng gửi lời cảm ơn đến cán bộ chiến sĩ trại tạm giam đã quan tâm giúp đỡ.
Đồng thời gửi lời cảm ơn đến luật sư bào chữa, các cơ quan tố tụng như cơ quan điều tra.
Viện Kiểm sát Nhân dân, Hội đồng xét xử đã làm việc công tâm, xét xử vụ án.
Thể hiện tinh thần chính sách nhân đạo.
Và tính nhân văn của pháp luật Việt Nam.
Các bị cáo mong muốn tiếp tục nhận được sự khoan hồng, giảm nhẹ hình phạt.
Để sớm được trở về với gia đình, làm công dân tốt.
Trước đó vào sáng nay, luật sư Nguyễn Hồng Bách, người bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp.
Của gia đình ba cán bộ công an hy sinh đã trình bày quan điểm về vụ án.
Luật sư Bách đồng tình với việc Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội chuyển tội danh.
Cho 19 bị cáo trong vụ án giết người sang chống người thi hành công vụ.
Đã thể hiện tính nhân văn của pháp luật Việt Nam.
Ngược lại, luật sư Bách bác bỏ quan điểm của một số luật sư bào chữa cho một số bị cáo.
Khi đề nghị công bố kế hoạch đảm bảo an ninh, bảo vệ cán bộ người dân tại Đồng Tâm.
Trước, trong và sau ngày chín tháng 1.
Luật sư Bách đã dẫn pháp lệnh bảo vệ bí mật nhà nước, luật bảo vệ bí mật nhà nước.
Và các văn bản liên quan đều cho thấy kế hoạch bảo vệ này thuộc danh mục bí mật.
Không thể công bố công khai.
Bên cạnh đó, luật sư Nguyễn Hồng Bách khẳng định.
Ba cán bộ hy sinh đã thực thi công vụ theo kế hoạch được giao.
Đồng thời, ngay sau khi hy sinh, các cán bộ công an này đã được Đảng.
Nhà nước xem xét thành tích và được truy thăng quân hàm, được công nhận là liệt sĩ.
Luật sư Nguyễn Hồng Bách cũng nêu quan điểm không đồng ý việc một số luật sư đề nghị.
Phải thực nghiệm điều tra và dựng lại hiện trường vụ án.
Vì liên quan đến tính nhân văn và khả năng tổ chức thực nghiệm.
Trước quan điểm nêu trên của luật sư Nguyễn Hồng Bách, đại diện Viện Kiểm sát đã phát biểu.
Và bày tỏ sự đồng tình với các quan điểm này.
Đồng thời, đại diện Viện Kiểm sát cũng nêu quan điểm phản đối nhiều yêu cầu.
Cũng như ý kiến bào chữa của một số luật sư bào chữa cho một số bị cáo.
Viện kiểm sát khẳng định Công an thành phố Hà Nội tham gia với tư cách cơ quan điều tra.
Là đúng quy định của pháp luật.
Ngoài ra, các cơ quan tham gia tố tụng đều thi hành nhiệm vụ theo đúng quy định của pháp luật.
Không có yếu tố vi phạm.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang thụ lý điều tra bổ sung vụ án hình sự.
Nguyễn Hữu Tiến cùng đồng phạm sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử.
Thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản theo quyết định trả hồ sơ vụ án để điều tra bổ sung.
Của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Trong khoảng thời gian từ tháng 12 năm 2015 đến tháng 7 năm 2018.
Nguyễn Hữu Tiến cùng đồng phạm thành lập các công ty cổ phần đầu tư Thiên Dòng Việt.
Công ty cổ phần OTC Mark không hoạt động sản xuất kinh doanh gì.
Lấy danh nghĩa công ty đưa ra các thông tin không đúng sự thật nhằm lừa dối.
Lôi kéo các nhà đầu tư tham gia nộp tiền vào công ty.
Thông qua việc sử dụng mạng internet tạo lập các trang web thiendongviet com.
Otcmax vn, quảng bá hình ảnh, in ấn các tạp chí, ấn phẩm, tổ chức nhiều buổi hội thảo.
Hội nghị khách hàng, đưa ra các thông tin không đúng sự thật về các dự án đầu tư.
Hứa hẹn trả lãi suất cao, hoa hồng hấp dẫn, tạo dựng lòng tin.
Huy động nhà đầu tư góp vốn vào công ty theo hình thức đa cấp.
Thực chất là lấy tiền nộp vào công ty của các nhà đầu tư sau.
Để trả một phần gốc và lãi cho các nhà đầu tư trước trong thời gian ngắn ban đầu.
Sau đó không trả lãi và hoa hồng nữa, chiếm đoạt tiền của các nhà đầu tư.
Từ khi thành lập đến khi ngừng hoạt động, công ty cổ phần đầu tư Thiên Rồng Việt.
Và công ty cổ phần OTC Mark đã lôi kéo được 10.059 nhà đầu tư tham gia.
với tổng số bốn mươi bốn một trăm linh
Mã ID đầu tư, mã cốt. Tổng số tiền nhà đầu tư đã nộp vào công ty cổ phần đầu tư Thiên Rồng Việt.
Và công ty cổ phần OTC Mark là hơn 499 tỷ đồng.
Số tiền bị can Nguyễn Hữu Tiến và các đồng phạm đã chiếm hưởng là hơn 40 tỷ đồng.
Hành vi của một số đối tượng liên quan có vai trò giúp sức cho bị can Nguyễn Hữu Tiến.
Được cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an tách ra để tiếp tục điều tra, làm rõ, xử lý sau.
Tiếp theo xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24/7 từ trường quay phía Nam. Ngân Anh kính chào quý vị, mời quý vị đến với bản tin nhịp sống 24/7. Thưa quý vị, đêm ngày 9 tháng 9 đến rạng sáng hôm nay 10 tháng 9 2020, các đơn vị chức năng Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã đồng loạt ra quân tổng kiểm tra hành chính tại các địa bàn khu vực giáp ranh giữa Thành phố Hồ Chí Minh với các thành phố Dĩ An, Thuận An, tỉnh Bình Dương và thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai. Lực lượng chức năng kiểm tra các cơ sở cho thuê lưu trú, khu vực lán trại, công trình có công nhân cư trú, các bãi đổ, bến xe, chành xe, cơ sở hoạt động văn hóa, kinh doanh dịch vụ văn hóa phức tạp về an ninh trật tự, dễ phát sinh tệ nạn xã hội và tội phạm trên địa bàn. Cụ thể, cơ quan chức năng kiểm tra giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh, giấy chứng nhận đủ điều kiện về an ninh trật tự, kiểm tra.
Thực hiện đăng ký lưu trú tạm trú của chủ hộ, chủ công trình, giấy tờ tùy thân của người đủ 14 tuổi trở lên, đối chiếu với danh sách truy nã, truy tìm, kiểm tra giấy tờ tùy thân, giấy chứng nhận đăng ký xe.